Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã dự lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Công nhận thị xã Phổ Yên hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới năm hai nghìn mười chín.
Quyết định công nhận thị xã Phổ Yên là đô thị loại 3 và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã biểu dương những nỗ lực.
Cố gắng và thành tích đạt được của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thị xã Phổ Yên trong những năm qua.
Đồng chí đề nghị thị xã Phổ Yên tiếp tục phát triển toàn diện kinh tế xã hội gắn với đảm bảo.
Quốc phòng an ninh, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, đồng thời thực hiện có hiệu quả các chỉ thị.
Nghị quyết của Trung ương, tổ chức thành công Đại hội Đảng các cấp, tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tại buổi lễ, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao huân chương.
Lao động hạng nhất cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc thị xã Phổ Yên.
Trước đó, đoàn công tác của Phó Chủ tịch nước cũng đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Thái Nguyên.
Quân khu 1, thăm và tặng quà các đối tượng chính sách tại Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.